Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam vừa đề nghị lùi thời hạn cuối cùng về quy định lắp camera trên xe chở khách từ 9 chỗ ngồi trở lên, xe đầu kéo và xe container thêm 2 năm nữa, tức là đến tháng 6 năm 2023.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, nhiều doanh nghiệp vận tải đang trên bờ vực phá sản.
Trong khi đó, chi phí lắp camera khoảng 10 triệu đồng một xe. Mỗi doanh nghiệp tính trung bình phải chi khoảng từ 1 đến 2 tỷ đồng và toàn quốc khoảng 8.000 đến 9.000 tỷ đồng là quá sức chịu đựng của doanh nghiệp.
Vì vậy, đề nghị nếu có tính khả thi và thực sự cần thiết thì xin lùi thời hạn cuối cùng thêm 2 năm nữa, tức là đến tháng 6 năm 2023.
Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam cũng kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Cục Đăng kiểm Việt Nam rà soát tiêu chuẩn an toàn về hệ thống điện đối với các phương tiện thuộc diện lắp camera.
Đặc biệt đối với xe khách trên 30 chỗ. Đối với xe khách đóng mới, cần ra soát điều chỉnh tiêu chuẩn an toàn, bảo đảm đủ điều kiện lắp thêm camera theo quy định.